Thưa quý vị, trong những ngày qua, nhiều trận mưa lớn đã liên tiếp xảy ra tại tỉnh miền núi phía Bắc.
Đã gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản hoa màu của người dân. Và sau đây sẽ là tổng hợp của chúng tôi.
Tại tỉnh Lạng Sơn, mưa lũ những ngày qua đã khiến địa phương thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Mưa lũ đã làm hai người thiệt mạng, một người mất tích, trên 1.800 ngôi nhà bị ngập nước và sạt lở.
125 hộ dân phải di rời, hàng nghìn hecta lúa và cây hoa màu bị thiệt hại, hàng chục nghìn con gia súc bị chết.
Các hồ chứa bị thấm nước hư hỏng, giao thông bị ách tắc cục bộ.
Mưa to trên diện rộng trong 2 ngày 11 và 12 tháng 5 tại tỉnh Bắc Kạn đã khiến nước lũ dâng cao đột ngột.
Khiến một cháu bé thiệt mạng và hai người bị thương do sạt lở đất, hư hại nhiều tài sản, hoa màu của người dân.
Điểm giao thông bị sạt lở, ách tắc trong nhiều giờ.
Trong sáng nay, 12 tháng 5, Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã cử hai đoàn công tác xuống các huyện bị thiệt hại nặng.
Để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, hỗ trợ người dân.
Còn tại thành phố Lào Cai, mưa lớn trong nhiều giờ đã làm ngập úng nhiều tuyến đường.
Đặc biệt là tại các xã phường phía nam của thành phố.
Có nơi nước dâng cao đến gần 1 mét, tràn vào nhiều nhà dân, dẫn đến tình trạng ngập úng nặng.
đây là trận mưa lớn nhất từ đầu mùa mưa đến nay ở tỉnh lào cai